Ngày 9 tháng 3, Tổng cục Du lịch Thái Lan cho biết lượng khách người nước ngoài tới Thái Lan trong tháng 2 vừa qua đã giảm 44,3% so với cùng kỳ năm ngoái do diễn biến phức tạp của dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19 trên toàn cầu.
Tổng cục trưởng Tổng cục Du lịch Thái Lan nêu rõ, du khách đến từ Trung Quốc, vốn chiếm số lượng đông đảo nhất trong tỷ lệ khách nước ngoài đến Thái Lan, đã giảm tới 85.
Nếu tính đến kịch bản xấu nhất là đến tận tháng 5 năm nay, dịch COVID-19 mới được giảm xuống đáy, thì lượng du khách nước ngoài đến Thái Lan có thể giảm xuống mức 30 triệu lượt người trong năm nay so với 39,8 triệu lượt khách ghi nhận trong năm ngoái.
Kéo theo đó, số tiền chi tiêu của khách nước ngoài cũng sụt giảm 22%. Tổng lượng khách nước ngoài tới Thái Lan ước tính giảm khoảng 6 triệu lượt người trong năm nay.